Câu hỏi tiếp theo của chị Nguyễn Thị Thắm đến từ Quản Bạ, Hà Giang hỏi như sau ạ.
Em cho con đi khám bệnh thường nghe các bác sĩ nói là kháng sinh thế hệ 1, kháng sinh thế hệ 2.
Và nếu dùng kháng sinh không theo chỉ định thì sẽ bị kháng kháng sinh.
Vậy bác sĩ cho em hỏi kháng sinh thế hệ 1, 2 là thế nào?
Và kháng kháng sinh là thế nào ạ?
Vâng, định nghĩa cái này chắc là.
Anh Châu đang chỉ chị Thúy.
Nhưng mà Như là trẻ. Chuyên gia hô hấp.
Và kháng sinh thì.
Các cái kháng sinh chắc là chị nói nhóm kháng sinh cephalosporin.
Chia ra thế hệ 1 là thế hệ mà gọi là cũ nhất.
Rồi đến thế hệ 2, thế hệ 3.
Thế hệ 3 thì.
Những kháng sinh thế hệ 1 thì dùng thời gian cũng khá là lâu rồi.
Nhưng mà tôi nghĩ ngay kể kháng sinh thế hệ 1.
Với những cái vi khuẩn gọi là ở cộng đồng ấy, không phải ở bệnh viện.
Thì vẫn có tác dụng.
Kháng sinh thế hệ 2 thì mới hơn.
Và kháng sinh thế hệ 3 thì mới hơn nữa.
Nhưng mà thông thường.
Các kháng sinh thế hệ 3 thì.
Đại đa số là để dùng cho trong bệnh viện.
Trong hầu hết các trường hợp là dùng đường tiêm.
Có một hai thứ dùng đường uống.
Nhưng mà ít thôi.
Thế còn cái việc mà.
Đề kháng với kháng sinh ấy.
Thì nó liên quan đến việc.
Mà mình dùng thuốc.
Ví dụ như do.
Virus mà mình cứ dùng tràn lan kháng sinh.
Thì kháng sinh thế hệ 1 dùng.
Thì cái nguy cơ đề kháng cũng có nhiều hơn.
Kháng sinh T72.
Rồi thế hệ ba thì cũng có.
Nhưng cái khả năng nó ít hơn.
Thế còn liên quan đến việc nữa là.
Như Phó Sư Thúy có nói.
Bác sĩ khi người ta đã khám.
Người ta kê đơn.
Thuốc cho dùng 5 ngày chẳng hạn thế.
Được 3 ngày thôi rồi.
Nó sẽ xảy ra chuyện gì?
3 ngày thì triệu chứng lâm sàng có vẻ đỡ rồi đấy.
Nhưng mà vi khuẩn nó chết hẳn.
Chưa hết hạn thì bọn mình thôi.
Thì cái vi khuẩn mà đang trong cơ thể đấy.
Đang điều trị gọi là.
Nó diệt được khoảng.
8 phần 10 rồi.
Thế nhưng còn 2 phần 10 đấy.
Nó tiếp tục nó phát triển.
Và lúc đó nó tiếp xúc kháng sinh rồi.
Con vi khuẩn nó sẽ tiếp thu được những cái.
Bài học cho nó.
Để nó kháng lại cái kháng sinh đó lần sau.
Nếu không phải tiếp xúc bên cạnh.
Và chính vì vậy nó lại lây lan ra những người khác.
Thành ra là cái việc mà.
Dùng kháng sinh thì.
Cho nó đúng.
Khi cần thiết bác sĩ cho thì dùng.
Bác sĩ cho dùng thì.
Dùng cho nó đủ.
Còn đương nhiên là sẽ có những trường hợp.
Mà mình dùng kháng sinh.
Có thể xuất hiện những cái triệu chứng này.
Chuyện khác, đặc biệt là vấn đề dị ứng.
Thì lúc ấy thì cần thông báo kịp thời cho bác sĩ.
Và đến khám lại ở cái.
Cơ sở y tế gần nhất để xem có phải dị ứng kháng sinh không.
Bởi vì dị ứng kháng sinh thì cũng có thể.
Dẫn đến những phản ứng rất là nghiêm trọng.
Thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Cụ thể hơn với những người ngoại đạo như chúng tôi.
Thì có thể hiểu rằng là các kháng sinh.
Thế hệ sau thì sẽ tốt hơn.
Các thế hệ trước, đúng không ạ?
Cũng không nhất thiết là như vậy.
Nó cái ví dụ như có thể.
Có những kháng sinh nó diện phổ.
Nó rộng hơn.
Nhưng mà cái gì nó cũng có hai mặt của nó cả.
Và nó sẽ được.
Kê cho từng trường hợp cụ thể đúng không ạ? Vâng.
Vâng, xin được cảm ơn anh.
Chúng tôi cũng xin cảm ơn câu hỏi của vị khán giả.
Đã gửi đến chương trình.